Công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn vừa tiến hành triệu tập làm việc với nhóm thanh thiếu niên có hành vi lạng lách đánh võng, thách thức lực lượng cảnh sát giao thông khi đang thực hiện nhiệm vụ.